Để khuyến khích sự đổi mới, sáng tạo và bình đẳng trong công việc của người khuyết tật.
Ngày 11 tháng 10 tại thành phố Hồ Chí Minh, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam.
Đã tổ chức diễn đàn kinh doanh hòa nhập năm 2000.
Theo khảo sát của chương trình phát triển Liên Hợp Quốc tại Việt Nam UNDP.
Năm 2018 có 66% người khuyết tật cho biết họ chưa bao giờ đi phỏng vấn xin việc.
Trong số những người đã tham gia phỏng vấn xin việc, có 54% báo cáo rằng.
Họ đã bị từ chối công việc vì họ bị khuyết tật.
Các chuyên gia, nhà nghiên cứu và doanh nghiệp trao đổi về những thách thức, giải pháp.
Và lợi ích của việc sử dụng nguồn nhân lực là người khuyết tật như sự sáng tạo.
Đổi mới và kích thích tăng trưởng kinh tế từ những khách hàng này.
Từ đó, đưa vào hoạt động kinh doanh của doanh nghiệp kế hoạch sử dụng nhân lực phù hợp.
Chống lại sự phân biệt đối xử trong cả nơi làm việc và xã hội.
Diễn đàn kinh doanh hòa nhập cung cấp các ví dụ về trường hợp đổi mới sáng tạo.
Kinh doanh và bình đẳng cho sự đa dạng, góp phần đẩy nhanh quá trình đạt được.
Các mục tiêu phát triển bền vững tại Việt Nam.